Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các đồn biên phòng đóng quân trên địa bàn, phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng nhanh chóng triển khai lực lượng đến hỗ trợ nhân dân, đưa người dân bị cô lập do mưa lũ sơ tán đến nơi an toàn.
Đồn biên phòng IRV đã kịp thời triển khai lực lượng di rời 11 hộ dân ở xã ra khỏi vùng nguy hiểm. Hiện các đơn vị đang tiếp tục triển khai lực lượng và phương tiện đến hỗ trợ những hộ dân còn lại đến nơi an toàn.
Hiện tại mưa lớn vẫn tiếp tục diễn ra, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk đã triển khai và cử lực lượng xuống nắm tình hình và trực tiếp chỉ đạo các đơn vị và địa phương ứng phó với mưa lũ.